Vào ngày 29 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản hỏa tốc số 2434 UBND KT.
Gửi các đơn vị về việc thống nhất mẫu giấy tờ sử dụng cho một số đối tượng.
Đủ điều kiện lưu thông trên địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên vào sáng ngày hôm nay.
Có những trường hợp ra đường vẫn không mang theo mẫu chung.
Hoặc là có những trường hợp không có giấy xác nhận.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Sáng thứ Bảy. Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên.
Người dân ra đường vẫn khá đông.
Tại chốt cầu vượt ngã tư Sở, lực lượng chức năng của Công an quận Thanh Xuân.
Đều dừng các phương tiện để kiểm tra.
Phần lớn người dân ra đường đều mang theo giấy xác nhận chuẩn mẫu.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mẫu cũ là do tự công ty cấp chưa có giấy xác nhận của địa phương.
Nên cũng hơi khó việc lưu thông một số chốt kiểm dịch.
Từ khi có giấy mới thì từ nhà em.
Đến công ty đi đường thuận lợi thì các đơn vị chức năng kiểm tra.
Người ta thấy mẫu mới người ta cũng thông qua cho.
Dễ dàng thuận lợi di chuyển đến công ty hơn.
Bên cạnh đó, có trường hợp mang theo giấy nhưng là mẫu cũ.
Nên lực lượng chức năng cũng tăng cường nhắc nhở, tuyên truyền như thế này.
Đi lại do yêu cầu công việc này là hiện tại là vẫn là chưa chuẩn theo mẫu.
Của Ủy ban nhân dân.
chỉ có sau hôm nay thì xin hiểu vài thì hoàn thiện lại

Để đi đường cho đúng quy định nhá. Cơ quan em đã chuẩn bị từ hôm qua rồi, bây giờ phải đợi tất cả mọi người cùng gom lại.
Để rồi cho tổng giám đốc ký.
Cho nên là bây giờ bọn em vẫn chưa có được.
Trong quá trình thực tế chúng tôi thực hiện nhiệm vụ.
Thì việc các đơn vị cơ quan và các doanh nghiệp.
Có rất nhiều mẫu và giấy tờ xác nhận.
Đi lại cũng như là xác nhận công tác của các đơn vị khác nhau.
Trong việc nắm bắt thông tin và xác nhận con người đó.
Có đi làm và công việc thật hay không đều rất khó khăn.
Nhưng khi ủy ban thành phố và sở đưa ra mẫu chung.
Thì việc đó đã thuận tiện hơn cái việc kiểm tra và xác định.
Được đơn vị, con người và lý do đi lại.
Giúp cho việc kiểm soát và việc đi lại của người dân.
Dễ hơn trong thời điểm giãn cách toàn thành phố.
Còn tại chốt cầu vượt Thái Hà.
Trường hợp này ra đường nhưng chỉ có chứng minh thư.
Và giấy xét nghiệm covid.
Không có giấy xác nhận chuẩn kèm theo.
Khi được công an nhắc.

từ ngày hai mươi chín tháng bảy

Của mình. Từ ngày 29 tháng 7 thì là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quy định một mẫu công văn chuẩn khi mà xác minh là anh đi ra đường phải theo cái mẫu đấy. Cái mẫu đấy.
Cái mẫu đấy thì tôi có ký cho một số cán bộ ở công ty của tôi.
Nếu ra đường thì có.
Nhưng bởi vì tôi nghĩ là tôi là chủ cái doanh nghiệp đấy.
Chả nhẽ tôi lại ký cho tôi.
Chưa thấy có cái văn bản nào mình ký cho mình cả.
Người dân ra đường hãy thực sự có việc.
Và phải có đúng đủ giấy tờ xác nhận.
Lực lượng chức năng luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để các tổ chức cá nhân thuộc các đối tượng.
Được cấp giấy tham gia đi đường thuận lợi.
Đồng thời kiểm tra, giám sát, tuyên truyền nhắc nhở.
Và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu có theo quy định.